Ngày 1 tháng 11, Tòa án Nhân dân quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Bùi Văn Sáng.
Sinh năm 1983 tại Tiền Giang, mức án 1 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Đây là trường hợp đầu tiên trên cả nước bị xử lý hình sự về hành vi cố ý gây mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Gây nguy hiểm cho xã hội và sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo cáo trạng, Bùi Văn Sáng, chủ cơ sở chế biến nông sản đường số 2, khu phố 5, phường Tam Bình, quận Thủ Đức.
Từ tháng 1 năm 2017, đã chỉ đạo công nhân mua hóa chất tẩy trắng không rõ nguồn gốc, pha vào nước để ngâm củ cải, cà rốt.
Mỗi ngày nhóm này ngâm khoảng 7 đến 8 tấn hàng cho khách, thu lợi từ 3 đến 4 triệu đồng.
Kết quả giám định cho thấy, củ cải và cà rốt sau khi ngâm hóa chất đem đi bán.
Có hàm lượng sodium dithionite, natri 2S2O4 và sodium sulfate, natri 2SO4.
Theo quy định của Bộ Y tế, hai hóa chất này không được sử dụng trong sản xuất thực phẩm.
Hóa chất tẩy trắng có thể dẫn đến viêm loét ruột, dạ dày, tổn thương mao mạch, đặc biệt có thể gây ung thư.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi này rất nguy hiểm cho xã hội, phải xử phạt nghiêm khắc.
Tòa tuyên phạt Sáng 1 năm 6 tháng tù.